Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã đến thăm và chúc Tết nhân dân tại một số địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai.
Trên địa bàn huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Đến thăm bản Qua xã Quang Chiểu, bản Pọng xã Tam Trung, những địa danh chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Do lũ quét và sạt lở đất, đồng chí Phạm Minh Chính đã động viên chính quyền và nhân dân địa phương.
Đoàn kết một lòng vượt qua khó khăn.
Đồng chí cũng bày tỏ sự vui mừng khi thấy cuộc sống nơi đây đã từng bước hồi sinh.
Những ngôi nhà tái định cư đang mọc lên để bà con có thể đón một cái Tết ấm áp.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính chúc nhân dân Mường Lát.
Đón Tết vui vẻ, đầm ấm, hạnh phúc.